Điều đáng nói là tại nhiều khu đô thị, cơ quan công an đã phát hiện những dấu hiệu sơ hở và đưa ra cảnh báo cần lắp đặt camera an ninh.
Tuy nhiên, vì nhiều lý do, chủ đầu tư cũng như các hộ dân vẫn không thực hiện.
Vụ việc đối tượng Mai Xuân Hải đột nhập gây ra một loạt vụ trộm cắp chính là hồi chuông cảnh báo việc nâng cao ý thức cảnh giác, đặc biệt vào thời điểm cuối năm.
Về lực lượng bảo vệ rất đông, nhưng hầu hết người ta chỉ bảo vệ bên dưới.
Còn các tòa nhà ở bên trên các tầng thì gần như là không có lực lượng bảo vệ.
Cái thứ hai là về lắp đặt hệ thống camera an ninh thì không được lắp đặt đầy đủ.
Chủ yếu là lắp đặt ở dưới cái cầu thang bên dưới, còn hoàn toàn trên các tầng thì lại không có hệ thống camera an ninh.
Cơ quan công an đã nhiều lần cảnh báo về việc phải lắp đặt camera an ninh để bảo vệ tài sản của người dân.
Nhưng mà chưa được thực hiện đầy đủ.
Hiện nay, cơ quan công an đã thu hồi được 7 sổ tiết kiệm đứng tên Mai Xuân Hải.
Với số dư tài khoản là 750 triệu đồng và 22 triệu đồng tiền mặt.
9 máy tính xách tay các loại, 8 điện thoại di động các loại.
Bốn đồng hồ đeo tay cùng nhiều giấy tờ liên quan đến các vụ trộm cắp tài sản.
Chào quý vị và các bạn, mở đầu bản tin là tin áp thấp nhiệt đới gần bờ.
Vào hồi 7 giờ ngày 12 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới vào khoảng 9,4 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh từ Bình Thuận cho đến Bến Tre khoảng 300 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến 7 giờ ngày 13 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới trên vùng ven biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Bến Tre.
Vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới sẽ đổi hướng và di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Ninh Thuận đến Sóc Trăng.
Bao gồm cả đảo Phú Quý sẽ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động mạnh.
Từ đêm nay, ngày 12 tháng 12, vùng ven biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Bến Tre sẽ có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Đến với thời tiết trên đất liền.
Trong trưa chiều nay, tại các tỉnh Bắc Bộ, trời vẫn có nắng vào ban ngày.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới trời nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi.
Nên nhiệt độ sẽ giảm từ ngày 14 trời chuyển rét với mức nhiệt độ ngày đêm là 15 đến 23 độ.
Còn tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, vào ngày mai không khí lạnh dần khuếch tán xuống phía Nam.
Thì nền nhiệt độ vào ban ngày có xu hướng giảm dần với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 22 đến 25 độ.
Từ ngày 14 thì không khí lạnh sẽ dồn xuống mạnh hơn.
Trời nhiều mây, mưa xảy ra lác đác tại một vài tỉnh vùng núi.
Nhiệt độ giảm mạnh mẽ với nhiệt độ thấp nhất là 17 đến 20 độ, vùng núi có nơi thấp hơn.
Vào ban ngày nhiệt độ chỉ tăng lên mức là 21 hai mươi ba độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, vào ngày mai trời nhiều mây.
Có mưa, có nơi mưa vừa ở phía nam khu vực, đề phòng sẽ có gió giật trong cơn rông.
Đến ngày 14 và ngày 15 có mưa vừa, có nơi mưa to và dông, nhiệt độ ngày đêm là 17 đến 27 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng.
Đến Bình Thuận, trong ngày hôm nay và ngày mai, do tác động của đới gió đông bắc kết hợp với đới gió đông ở trên cao.
Nên mưa xảy ra nhiều nơi, có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to đến rất to.
Đợt mưa này được dự báo là sẽ kéo dài đến ngày 17.
Trên các sông thuộc khu vực này có khả năng sẽ xuất hiện lũ kèm theo nguy cơ lũ quét và sạt lở đất.
Khu vực Tây Nguyên, mưa cũng có xu hướng tăng hơn.
Từ ngày 13 và ngày 14, khu vực này cũng có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Còn về nền nhiệt độ thì mưa nhiều nên nền nhiệt độ sẽ có xu hướng giảm dần với nhiệt độ phổ biến cao nhất là 26 đến 29 độ.
Lui xuống các tỉnh phía Nam, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nhiệt đới.
Nên trong những ngày tới sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Trong cơn dông có khả năng sẽ xảy ra lốc xoáy kèm theo gió giật mạnh.
Từ đêm nay ngày 12 tháng 12, khu vực đất liền ven biển các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đến Sóc Trăng.
Sẽ có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7, người dân cần chú ý và đề phòng.